Nhân dịp kỷ niệm 25 năm ký kết hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị giữa Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Liên bang Nga 16 tháng 6 năm 1994, 16 tháng 6 năm 2000.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin đã trao đổi điện mừng.
Trong đó nhấn mạnh đây là sự kiện trọng đại, đánh dấu một giai đoạn phát triển mới trong quan hệ hai nước.
Sau 25 năm, quan hệ Việt Nga đã lên một tầm cao mới, với hợp tác không ngừng được củng cố và tăng cường trên tất cả các lĩnh vực.
Chính trị, kinh tế, thương mại, đầu tư, quốc phòng, an ninh, giáo dục và đào tạo, khoa học và công nghệ, văn hóa và du lịch.
Hai bên bày tỏ tin tưởng quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu.
Vì lợi ích chung của hai dân tộc, vì hòa bình, ổn định và phát triển tại khu vực và trên thế giới.